Sáng ngày 31 tháng 12, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã khơi dậy khát vọng phát triển đất nước và thúc giục các bộ, ban ngành, địa phương cũng như từng doanh nghiệp, từng người dân hãy biến khát vọng này thành hành động cụ thể.
Người đứng đầu chính phủ cũng đưa ra thông điệp không vì lợi ích kinh tế mà đánh đổi môi trường, văn hóa, văn minh xã hội.
Thủ tướng phân tích, môi trường văn hóa bị ô nhiễm cũng độc hại không kém môi trường không khí, nền tảng xã hội.
Văn hóa là trụ đỡ cho phát triển kinh tế nhanh và bền vững.
Do đó, các cấp ủy chính quyền, đoàn thể cần quan tâm đến môi trường sống, môi trường văn hóa cùng với phát triển kinh tế.
Theo Thủ tướng, kinh tế phát triển đồng thời môi trường văn hóa tốt đẹp, truyền thống, bản sắc dân tộc cũng phải được giữ gìn, hành vi ứng xử của mỗi công dân phải văn minh, nhân văn.
Ngoài ra, nền kinh tế thị trường định hướng xã hội chủ nghĩa phải là môi trường tốt để hình thành nên những doanh nhân có tinh thần dân tộc, biết tôn trọng cội nguồn, tuân thủ pháp luật, hòa ý chí của mình vào khát vọng về một Việt Nam độc lập, tự cường và thịnh vượng.
Về phương hướng trong thời gian tới, Thủ tướng đề nghị không ngừng đổi mới tư duy, hoàn thiện, triển khai chủ trương, chính sách pháp luật, tháo gỡ khó khăn vướng mắc về môi trường đầu tư kinh doanh, đáp ứng kịp thời yêu cầu thực tiễn, tạo mọi điều kiện thuận lợi cho người dân, doanh nghiệp.
Bên cạnh đó là khơi thông, huy động, sử dụng hiệu quả mọi nguồn lực, giải phóng mọi năng lực sản xuất, tận dụng tốt các tiềm năng thế mạnh, tập trung tháo gỡ khó khăn vướng mắc, phát triển mạnh mẽ các ngành lĩnh vực là động lực tăng trưởng.
Thủ tướng yêu cầu tăng cường kỷ luật, kỷ cương, hiệu quả chỉ đạo điều hành, đẩy mạnh phân cấp gắn với đề cao trách nhiệm, kiểm soát quyền lực, nhất là với người đứng đầu và có chế tài xử lý nghiêm các vi phạm.
Nhiều nơi kỷ luật không nghiêm nên chính sách rất nhiều nhưng tạo ra giá trị vật chất, tinh thần chưa đủ, thậm chí còn kìm kẹp.
Một nhiệm vụ nữa mà Thủ tướng yêu cầu là phát triển nhanh và bền vững, gắn kết hài hòa giữa phát triển kinh tế với văn hóa xã hội, bảo vệ môi trường, nâng cao đời sống của người dân, củng cố an ninh quốc phòng, thúc đẩy hội nhập quốc tế.
Về nhiệm vụ trong dịp năm mới Tết Canh Tý 2020, Thủ tướng yêu cầu các bộ ngành địa phương không để thiếu hàng trong dịp Tết, bảo đảm cho mọi người mọi nhà đều có Tết, nhất là người nghèo, hộ chính sách, người dân vùng sâu vùng xa, đặc biệt lưu ý bảo đảm an ninh an toàn trong dịp Tết.
Bên cạnh đó, Thủ tướng nhắc lại chỉ thị của Ban Bí thư về cấm biếu tặng quà Tết lãnh đạo, đồng thời yêu cầu quán triệt thực hiện nghiêm chỉ thị này.
Kết thúc một ngày rưỡi làm việc, hội nghị trực tuyến toàn quốc của chính phủ.
Với các địa phương, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc chủ trì phiên họp chính phủ thường kỳ tháng 12, phiên họp chính phủ cuối cùng của năm 2019.
Phiên họp tập trung bàn thảo các nội dung liên quan đến công tác xây dựng thể chế pháp luật.
Tại phiên họp, Thủ tướng nhấn mạnh những phiên họp chuyên đề về luật trong năm 2019 rất thiết thực nhằm trình Quốc hội theo đúng quy định của hiến pháp và pháp luật.
Những thể chế này do Chính phủ đề xuất nên Chính phủ đều có trách nhiệm bên cạnh Quốc hội.
cho nên cái sai đúng là chúng ta có trách nhiệm chứ không phải chỉ hết cho quốc hội

Tôi cũng nói rất khách quan chuyện này để các ông chí đầu tư suy nghĩ, đóng góp ý kiến trách nhiệm cao nhất để mà chúng ta có những cái luật quy định là tốt nhất để phục vụ phát triển đất nước, quản lý đất nước.
Sau khi lắng nghe ý kiến của các thành viên đóng góp vào một số luật và dự thảo luật.
Thủ tướng đề nghị Bộ Kế hoạch Đầu tư nghiên cứu, tiếp thu và lắng nghe ý kiến, khẩn trương hoàn thiện tờ trình của Chính phủ.
Báo cáo Thủ tướng Chính phủ duyệt trước.
Ủy quyền báo cáo Ủy ban Thường vụ Quốc hội về chủ trương tiếp nhận tàu nghiên cứu khoa học đã qua sử dụng do Nhật Bản trao tặng.
Đây là tàu làm thực hành cho Bộ Tài nguyên Môi trường để nghiên cứu khoa học.
Chính phủ đồng ý cho tiếp nhận tàu Maru 2 nếu kết quả kiểm tra đánh giá của các đơn vị tư vấn độc lập cho phép chất lượng của tàu này.
Có thể đảm bảo khai thác và sử dụng trong vòng 7 đến 10 năm tiếp theo.
Tinh thần là không nhận tàu hỏng.
Sáng nay ngày 31 tháng 12 tại Bình Dương, đồng chí Võ Văn Thưởng, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng.
Trưởng Ban Tuyên giáo Trung ương đã tới thăm hỏi nhạc sĩ Lão Thành Lư Nhất Vũ và vợ, thi sĩ Lê Giang nhân dịp năm mới 2020.
Không chỉ nổi danh với những bài hát như Cô gái Sài Gòn đi tải đạn, bài ca Đất phương Nam.
Nhạc sĩ Lư Nhất Vũ và vợ nhà thơ Lê Giang còn nổi tiếng với những công trình khảo cứu.
Sưu tầm và truyền bá văn hóa Nam Bộ, đặc biệt là dân ca hò vè.
Tuy đã ở tuổi ngoài 80, vợ chồng nhạc sĩ Lưu Nhất Vũ vẫn tiếp tục công việc nghiên cứu.
Sáng tác và sẽ hoàn thành tập sách mới có tên gọi là Sóng Sánh trong năm 2025.
Tại buổi gặp mặt, đồng chí Võ Văn Thưởng chúc nhạc sĩ Lư Nhất Vũ và thi sĩ Lê Giang mạnh khỏe.
Để tiếp tục đóng góp những tác phẩm giá trị, góp phần vào bảo tồn văn hóa cổ truyền của vùng đất Nam Bộ.
Chiều ngày 31 tháng 12, Bộ Tài chính đã tổ chức hội nghị trực tuyến toàn quốc.
Động viên khóa sổ quyết toán cuối năm hai nghìn hai mươi.
Theo đó, năm nay là năm đầu tiên vượt nhiều mục tiêu thu quan trọng.
Đồng chí Vương Đình Huệ, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Chính phủ tham dự và chỉ đạo hội nghị.
Theo thống kê của Tổng cục Thuế, đến 14 giờ chiều ngày 31 tháng 12, số thu ngân sách nhà nước ước đạt 1.263.843 tỷ đồng.
Dự kiến đến hết ngày cuối cùng của năm, số thu nội địa ước đạt 1.268.000 tỷ đồng, vượt 8,6% dự toán.
Cùng ngày, tổng thu ngân sách tính đến 14 giờ đạt trên 1 triệu 530.

Đáng chú ý năm nay, thu nội địa của 63 trên 63 tỉnh, thành phố đều vượt dự toán.
Phó Thủ tướng Vương Đình Huệ khẳng định đây là một năm toàn diện của ngành thuế và hải quan.
Phó Thủ tướng cũng đề nghị trong thời gian tới cần tiếp tục triển khai các luật quản lý thuế.
Nghị quyết xóa nợ đã ban hành, áp dụng công nghệ thông tin trong thu chi ngân sách.
Đẩy mạnh hóa đơn điện tử, bớt thuế khoán, tăng thu cũng như làm tốt công tác dự toán thu một cách xác thực.
để thực hiện tốt nhiệm vụ thu ngân sách năm hai nghìn hai mươi
Sáng ngày 31 tháng 12, đoàn kiểm tra số 1155 của Ban Bí thư Trung ương Đảng do đồng chí Trần Cẩm Tú.
Bí thư Trung ương Đảng, Chủ nhiệm Ủy ban Kiểm tra Trung ương, Phó trưởng Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống tham nhũng.
Đã có buổi làm việc với Ban Thường vụ Tỉnh ủy về kết quả thực hiện nghị quyết Trung ương 4 khóa 12.
Gắn với các quy định về trách nhiệm nêu gương công tác phòng chống tham nhũng của tỉnh năm 2000.
Phát biểu tại buổi làm việc, đồng chí Trần Cẩm Tú ghi nhận những kết quả trong thực hiện nghị quyết Trung ương 4 khóa 12.
Đồng chí đề nghị trong thời gian tới, tỉnh Vĩnh Phúc cần tiếp tục tinh giản biên chế, cơ cấu lại đội ngũ cán bộ.
Ra soát, sắp xếp lại tổ chức bộ máy của hệ thống chính trị, bảo đảm tinh gọn, hoạt động hiệu lực, hiệu quả.
Bên cạnh đó, tỉnh cần tăng cường công tác kiểm tra, giám sát, kết hợp chặt chẽ giữa phòng ngừa, phát hiện, xử lý nghiêm minh.
Những hành vi tham nhũng, những vi phạm suy thoái về tư tưởng chính trị, đạo đức lối sống, những vấn đề gây bức xúc trong dư luận.
Ngày 31 tháng 12, tiếp tục hành trình thăm chúc Tết, đoàn công tác của Bộ Tư lệnh Vùng 5 Hải quân.
Và lãnh đạo 9 tỉnh thành khu vực phía Nam của Trung ương Đoàn và báo chí địa phương Trung ương.
Đã đến thăm đảo Hòn Khoai, xã Tân Ân, huyện Ngọc Hiển, tỉnh Cà Mau.
Hòn Khoai là đảo có vị trí quan trọng về quốc phòng an ninh, nơi đây được ví như một trạm tiền tiêu.
Canh giữ vùng trời, vùng biển và giải đất phía Tây Nam của Tổ quốc.
Tại đây, đoàn đã đến thăm chúc Tết cho các cán bộ chiến sĩ trạm radar 595 thuộc tiểu đoàn 551 vùng 5 Hải quân.
Đồn biên phòng 700 thuộc Bộ đội Biên phòng tỉnh Cà Mau, trạm Hải Đăng Hòn Khoai thuộc Bộ Giao thông Vận tải.
Và hạt kiểm lâm.
Hòn Khoai thuộc Chi cục Kiểm lâm tỉnh Cà Mau.
Thưa quý vị, trưa nay ngày 31 tháng 12, các lực lượng thuộc Bộ Tư lệnh Thành phố Hồ Chí Minh đã hoàn tất công tác chuẩn bị trận địa pháo hoa.
Để phục vụ cho người dân thành phố đón năm mới 2020.
Đến thời điểm này, tại thành phố Hồ Chí Minh, 3 điểm bắn pháo hoa chào đón năm mới 2020 đã sẵn sàng.
Cụ thể, điểm bắn pháo hoa tầm cao được bố trí tại công viên đường hầm sông Sài Gòn.

Công viên khu dân cư Vinhome Central Park, quận Bình Thạnh.
Điểm bắn tầm thấp tại công viên văn hóa Đầm Sen, quận 11.
Theo thống kê đã có tổng cộng 2.300 quả pháo tầm cao, 8.500 quả tầm thấp và 7.700 quả pháo hỏa thuật đã được đưa vào nòng.
Kết nối nguồn điện đến trung tâm chỉ huy, chờ đến giờ khai hỏa để phục vụ người dân thưởng thức xem pháo hoa.
Màn bắn pháo hoa đón chào năm mới kéo dài trong vòng 15 phút, bắt đầu từ thời điểm 0 giờ ngày 1 tháng 1 năm 2020.
Toàn bộ kinh phí bắn pháo hoa được huy động từ nguồn xã hội hóa, không dùng ngân sách.
Liên Bộ Công Thương Tài chính cho biết từ 15 giờ chiều nay ngày 31 tháng 12, giá xăng và dầu đã đồng loạt được điều chỉnh.
Theo đó, Liên Bộ quyết định trích lập quỹ bình ổn giá xăng dầu đối với xăng E5 RON 92, dầu diesel, dầu hỏa là 100 đồng một lít.
Xăng RON 95 là 400 đồng một lít, dầu ma rút là 300 đồng một kg.
Chi quỹ bình ổn giá với xăng E5 RON 92, dầu diesel, dầu hỏa ở mức 150 đồng một lít.
Sau khi thực hiện việc trích lập và chi sử dụng quỹ bình ổn giá xăng dầu, giá xăng E5 RON 92 tăng 152 đồng một lít, lên mức 19.881 đồng một lít.
Xăng RON 953 tăng 104 đồng một lít lên mức 20.990 đồng một lít.
Dầu diesel 0.05 s tăng 528 đồng một lít lên mức 16.591 đồng một lít.
Dầu hỏa tăng 569 đồng một lít lên mức 15 585 đồng một lít.
Và dầu ma rút tăng 562 đồng một kg lên mức 11.920 đồng một kg.
Theo Bộ Công Thương, xuất khẩu lúa gạo trong năm 2019 đạt 6,2 triệu tấn, thu về 2,7 tỷ đô la Mỹ.
So với năm 2018 thì xuất khẩu lúa gạo năm 2019 tăng về sản lượng nhưng giảm gần 10% về trị giá, tương đương giảm khoảng 300 triệu đô la Mỹ.
Theo Bộ Công Thương, giá gạo xuống thấp là nguyên nhân chính khiến cho giá trị xuất khẩu gạo giảm sâu và nhiều khả năng giá gạo sẽ giảm trong năm 2000.
Đồng thời hiện nay các quốc gia khác đang có xu hướng cơ cấu lại nền nông nghiệp để đáp ứng nhu cầu lương thực nội địa và giảm sản lượng nhập khẩu.
Hơn nữa, Việt Nam cũng đang gặp khó khăn trong việc tìm kiếm các đối tác nhập khẩu mới.
Ngoài ra, đến tháng 10 vừa qua, cả nước có 7,4 triệu hecta đất trồng lúa và giảm so với cùng kỳ.
Thưa quý vị, theo chuyên gia môi trường Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia.
Với kiểu thời tiết bị bao phủ bởi sương mù dày, gió lặng nên khả năng phát tán các chất ô nhiễm thấp khiến cho ô nhiễm bụi mịn ở mức rất cao.
Tại địa bàn thành phố Hà Nội và các vùng lân cận vẫn ô nhiễm bụi mịn ở ngưỡng đỏ, mức có hại cho sức khỏe.
Khuyến cáo người dân hạn chế các hoạt động ngoài trời, ít mở cửa nhà và luôn đeo khẩu trang chống được bụi mịn.
Lúc 16 h ngày 31 tháng 12.
Hệ thống quan trắc không khí của Tổng cục Môi trường tại 556 Nguyễn Văn Cừ, Gia Lâm, Hà Nội, Hàng Đậu, Phạm Văn Đồng.
Minh Khai, Bắc Từ Liêm, Chi cục Bảo vệ môi trường Cầu Giấy ghi nhận chỉ số AQI ở mức đỏ.
Vườn hoa Hồng Hà Quảng Ninh cũng ở mức kém là một trăm.
Những người nhạy cảm gặp phải các vấn đề về sức khỏe cần hạn chế ra ngoài, những người bình thường ít ảnh hưởng.
ngày ba mươi một tháng mười hai
Tòa án Nhân dân tp Hồ Chí Minh đã tuyên án vụ án vi phạm quy định về quản lý sử dụng tài sản nhà nước gây thất thoát lãng phí.
Theo Điều 219 Bộ Luật Hình sự năm hai nghìn mười năm.
Theo đó, bị cáo Nguyễn Hữu Tín, nguyên Phó Chủ tịch UBND tp Hồ Chí Minh bị tuyên mức án 7 năm tù.
Sau gần một tuần xét xử, Tòa án Nhân dân thành phố Hồ Chí Minh đã tuyên án ông Nguyễn Hữu Tín.
Nguyên Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Hồ Chí Minh mức án 7 năm tù.
Bị cáo Đào Anh Kiệt, nguyên Giám đốc Sở Tài nguyên Môi trường Thành phố Hồ Chí Minh, 6 năm 6 tháng tù.
Bị cáo Trương Văn Út, nguyên Phó trưởng phòng quản lý đất thuộc Sở Tài nguyên và Môi trường Thành phố Hồ Chí Minh 5 năm tù.
Bị cáo Lê Văn Thanh, nguyên Phó Chánh Văn phòng Ủy ban nhân dân thành phố Hồ Chí Minh 4 năm tù.
Bị cáo Nguyễn Thanh Trương, nguyên trưởng phòng đô thị, Văn phòng Ủy ban nhân dân thành phố Hồ Chí Minh mức án 3 năm tù.
Về tội vi phạm quy định về quản lý sử dụng tài sản nhà nước gây thất thoát, lãng phí.
Theo Điều 219 Bộ Luật Hình sự năm 2015.
Ngày 31 tháng 12, Công an tp Hồ Chí Minh đang tạm giữ hình sự nhóm đối tượng để làm rõ hành vi trộm cắp tài sản.
Của người bệnh và người nuôi bệnh tại các bệnh viện trên địa bàn.
Cơ quan công an đang tạm giữ hình sự nhóm đối tượng Nguyễn Thị Kim Chi, sinh năm 1960.
Trần Thị Cẩm Nhung, sinh năm 1978, Dương Thúy Hạnh, sinh năm 1977.
An Thủy Nguyệt, sinh năm 1977, Trần Thu Yến, sinh năm 1970, cùng ngụ quận 4, để điều tra về hành vi trộm cắp tài sản.
Ngoài ra đang điều tra làm rõ vai trò hỗ trợ giúp sức nhóm này của ba đối tượng khác.
Trước đó, ngày 30 tháng 12, nhóm Chi, Hạnh, Nguyệt, Yến đến quán nước trên đường An Dương Vương.
Để bàn bạc tính cách vào bệnh viện Phạm Ngọc Thạch, quận 5, trộm cắp tài sản của bệnh nhân và người nuôi bệnh.
Khi đến bệnh viện, cả nhóm vào mua sổ khám bệnh như bình thường và tìm con mồi ra tay.
Ngay lập tức cả nhóm vây quanh tiến hành thủ đoạn trộm cắp tài sản.
Tại cơ quan điều tra, nhóm này đã thừa nhận hành vi phạm tội.
Theo đó, nhóm này đã gây án ở nhiều bệnh viện trên toàn tp hcm.
Có sự tổ chức phân công vai trò bài bản như đóng giả là xe ôm, chuyên chở.
Được biết, các nhóm đối tượng này đã có nhiều tiền án tiền sự trước đó.
Camera giám sát được xem như là một công cụ an ninh chủ đạo trong việc phòng chống tội phạm.
Giám sát sản xuất, kinh doanh, kiểm soát các hoạt động trong gia đình.
Thế nhưng người dùng loại thiết bị giám sát này đang đứng trước rủi ro rò rỉ thông tin.
Bởi số lượng các cuộc tấn công và tội phạm trên không gian mạng ngày càng tăng cao.
Nhiều hệ thống camera đã bị các đối tượng xấu xâm nhập, lấy cắp thông tin.
Khi lấy được thông tin hình ảnh nhạy cảm trong hệ thống camera.
Kẻ gian có thể khai thác, gây ra những hậu quả khó lường.
Như trường hợp của một nữ ca sĩ bị phát tán nhiều clip nhạy cảm.
Được trích xuất từ camera an ninh nhà riêng mới đây.
Sau vụ việc trên, nhiều người.
Bỗng giật mình lo lắng trước nguy cơ bị xâm phạm đời tư do lỗ hổng bảo mật của loại thiết bị này.
Số liệu được Cục An toàn Thông tin, Bộ Thông tin và Truyền thông thống kê.
Camera an ninh là một trong những thiết bị có lỗ hổng an ninh mạng nhiều nhất tại Việt Nam.
Có đến hơn 310.000 thiết bị có lỗ hổng gây nguy cơ mất an toàn thông tin từ loại thiết bị này.
Thưa quý vị và các bạn, trước sự việc người dùng bị đánh cắp dữ liệu từ hệ thống camera an ninh ngày một nhiều.
Thì không ai khác, chính người dùng cần phải có những kiến thức để phát hiện và bảo mật dữ liệu cá nhân của mình khi sử dụng camera.
Để có thông tin rõ hơn về các chiêu thức, thủ đoạn mà tin tặc lợi dụng, cũng như là cách phòng tránh những rủi ro khi sử dụng camera giám sát.
Chúng tôi đã có cuộc phỏng vấn với chuyên gia an ninh mạng về vấn đề này.
Xin mời quý vị và các bạn cùng theo.
xin mời quý vị và các bạn cùng theo dõi
Đầu tiên cũng xin cảm ơn ông đã nhận lời mời tham gia chương trình của Truyền hình Nhân dân.
Vâng, thưa ông, gần đây thì dư luận hết sức bất bình khi mà những cái video clip nhạy cảm của một ca sĩ bị phát tán lên mạng xã hội.
Mà nguyên nhân là do kẻ xấu đã tấn công vào hệ thống camera an ninh.
Trước đây cũng có rất là nhiều những vụ việc tương tự xảy ra, kẻ xấu này đã lợi dụng những cái lỗ hổng nào để tấn công vào hệ thống camera?
Ở đây thì có ba cái cách thức, hoặc có thể nói là có ba cái kịch bản mà những cái kẻ xấu có thể là truy cập vào.
Xem cái hệ thống camera của chúng ta.
Cái kịch bản đầu tiên đó chính là chúng ta chia sẻ cái kết nối wifi với những người xung quanh, ví dụ hàng xóm chẳng hạn.
Và khi mà hàng xóm chúng ta mà dùng chung hệ thống mạng wifi của chúng ta, và mọi người hình dung khi đó thì hệ thống camera thì bao giờ nó phải có kết nối mạng.
Thế thì như vậy là những người hàng xóm, những người xung quanh đấy cũng có thể truy cập vào cái hệ thống camera của chúng ta.
Và nếu mà những cái camera đó mà chúng ta thường là bây giờ hầu hết là mọi người lại gần như là không đổi cái mật khẩu mặc định của.
Hệ thống camera đó.
Thì như vậy thì khi mà chúng ta chia sẻ cái kết nối wifi với hàng xóm của chúng ta thì vô tình chung chúng ta lại cho phép những người đó là truy cập vào hệ thống camera đặt trong nhà chúng ta.
Và như vậy thì hệ thống camera thay vì nó thực hiện cái nhiệm vụ giám sát an ninh, nó lại trở thành một cái công cụ để theo dõi chính bản thân cái người chủ của ngôi nhà.
Để theo dõi và giám sát cái ngôi nhà của mình thì mọi người sẽ cài một cái ứng dụng, một cái app ở trên cái điện thoại của mình.
Khi mà chúng ta thay đổi, ví dụ chúng ta chuyển nhượng hoặc là chúng ta cho tặng.
Cái điện thoại hoặc cái máy tính bảng đấy thì thường là mọi người lại quên mất một điều là chúng ta cần phải xóa những cái ứng dụng, những cái dữ liệu ở trên cái điện thoại của chúng ta đi.
Thế thì vô tình là chúng ta lại đưa chính cái ứng dụng, cái công cụ, cái phần mềm xem camera cho một người khác.
Và nếu mà vào những tay những người mà có ý đồ xấu thì người ta có thể là chính bằng bằng bằng chính những cái phần mềm đấy người ta xem cái camera của mình.
Và một nguyên nhân nữa thì cái nguyên nhân này thì nó.
Thiên hướng về mặt kỹ thuật, đấy là những hệ thống camera khi chúng ta có kết nối với internet.
Và hacker có thể thông qua cái việc là những cái camera đấy có cái mật khẩu yếu hoặc những camera đấy có lỗi từ nhà sản xuất.
Chúng tôi hay gọi là các cái lỗ hổng.
Và hacker có thể từ xa dùng những cái công cụ phần mềm để xâm nhập vào trong hệ thống camera đó và xem những cái nội dung riêng tư và nhạy cảm của chúng ta.
Vậy thưa ông, những cái hành vi này theo luật pháp luật của Việt Nam thì sẽ bị xử lý như thế nào ạ?
Các hành vi truy cập trái phép vào hệ thống camera của cá nhân hay tổ chức.
Thì theo hiện nay thì sẽ vi phạm luật an toàn thông tin mạng và luật an ninh mạng.
Và có thể chịu các cái trách nhiệm về xử lý hình sự.
Và những người phát tán những cái thông tin đó, nhất là những thông tin nhạy cảm.
Thì cũng sẽ bị xử lý ở những mức độ theo quy định hiện nay thì sẽ bị xử lý ở những cái mức độ cao hơn.
Và chúng ta cũng nên nhớ rằng là bất kỳ hành vi nào khi chúng ta thực hiện trên internet thì đều để lại những cái dấu vết.
Nếu mà chúng ta thực hiện những hành vi sai trái đó thì khả năng là chúng ta.
Nếu những người mà thực hiện những hành vi xấu đó thì sẽ bị chịu những cái trách nhiệm về mặt pháp lý với những hành vi của mình.
Trên thị trường hiện nay thì bày bán rất là nhiều những cái loại camera an ninh.
Và cũng có nhiều loại là không có nguồn gốc xuất xứ rõ ràng.
Vậy ông có thể chia sẻ về cái tính an toàn của những loại camera này không ạ?
Để giảm giá thành thì chắc chắn những cái nhà sản xuất mà những cái loại giá rẻ và trôi nổi.
Sẽ không chú ý đến những cái vấn đề về an toàn bảo mật.
Cho những thiết bị của mình.
Thì đối với những cái thiết bị mà không có nguồn gốc rõ ràng.
Thì nguy cơ rủi ro về an ninh bảo mật nó sẽ cao hơn rất là nhiều so với những cái thiết bị.
Mà được phân phối và cung cấp bởi những cái đơn vị chính hãng tại Việt Nam.
Ông có những khuyến cáo nào dành cho những người dùng camera an ninh?
Để hạn chế những rủi ro có thể xảy ra?
Ngay sau khi mà chúng ta lắp đặt lên thì mọi người nên đổi ngay cái mật khẩu.
Truy cập vào cái hệ thống camera của chúng ta.
Và như hiện nay thì là có những ứng dụng gọi là chia sẻ.
Cái mật khẩu wifi này ở trên các cái kho ứng dụng.
Và mọi người hình dung một cái nguy cơ như thế này.
Nếu mà chúng ta chia sẻ cái wifi đấy cho một người hàng xóm.
Thì bất kỳ một người nào đó ở ngoài đường cũng có thể kết nối vào.
Cái hệ thống mạng của chúng ta ở trong nhà được.
Lưu ý tuyệt đối mọi người là chúng ta không nên cài tùy tiện.
Những cái ứng dụng ở trên mạng, mà những cái ứng dụng, nhất là những ứng dụng.
Mà không phải từ những kho ứng dụng chính thống.
Bởi vì những ứng dụng này thì có thể là chứa những cái phần mềm.
Để theo dõi, đánh cắp cái mật khẩu truy cập vào hệ thống camera của chúng ta.
Mọi người nên thường trực cài đặt những cái phần mềm an ninh trên các cái thiết bị di động.
Như là điện thoại hay là máy tính của chúng ta để đảm bảo thường trực bảo vệ chúng ta.
Trước những nguy cơ tấn công từ internet.
Xin cảm ơn những chia sẻ của ông ạ.
Vâng, qua những thông tin trao đổi vừa rồi của biên tập viên Khánh Thư.
Cùng với vị khách mời của chương trình thì hy vọng quý vị và các bạn.
Đã có những lưu ý trong việc sử dụng camera an ninh.
Còn bây giờ, để tiếp nối chương trình sẽ là những thông tin quốc tế nổi bật.
Có trong bản tin GMT +7 với phần trình bày của biên tập viên Mỹ Linh.
Xin mời chị Mỹ Linh.
Vâng, xin cảm ơn biên tập viên Hoàng Trang.
Xin kính chào quý vị khán giả.
Bây giờ là bản tin GMT cộng 7 cuối cùng của năm 2000.
Và trong bản tin đặc biệt này, chúng tôi sẽ gửi tới quý vị khán giả những thông tin đáng chú ý sau đây.
Đại sứ quán Mỹ tại Iraq sơ tán khẩn cấp do biểu tình.
Khả năng thỏa thuận Mỹ-Trung Quốc được ký vào đầu năm mới.
Những phong tục chào đón năm mới trên thế giới.
Thưa quý vị, các
Chức Bộ Ngoại giao Iraq cho biết.
Đại sứ Mỹ và các nhân viên đã được sơ tán ra khỏi đại sứ quán nước này tại thủ đô Baghdad.
Trong bối cảnh hàng nghìn người biểu tình bao vây tòa nhà.
Đại sứ Mỹ cùng các nhân viên đã được sơ tán do lo ngại nguy cơ an ninh từ cuộc biểu tình.
Theo Bộ Ngoại giao Iraq.
Hiện chỉ còn một số nhân viên an ninh ở lại tòa nhà Đại sứ quán Mỹ ở Baghdad.
Hàng nghìn người biểu tình đã tập trung bên ngoài cửa chính để phản đối các cuộc không kích của Mỹ.
Nhằm vào căn cứ của phiến quân được Iran hậu thuẫn ở Iraq.
Tổng thống Mỹ Donald Trump đã yêu cầu Iraq bảo vệ đại sứ quán Mỹ.
Đồng thời cảnh báo Iran phải chịu trách nhiệm cho việc này.
Trong khi đó, Thủ tướng Iraq Abdel Mahdi đã yêu cầu người biểu tình rời khỏi khu vực ngay lập tức.
Khẳng định bất kỳ hành động gây hấn nào nhằm vào các đại sứ quán nước ngoài đều sẽ bị trừng phạt.
Thưa quý vị, giới chức Mỹ vừa nhận định thỏa thuận thương mại giai đoạn 1 giữa Mỹ và Trung Quốc.
Có khả năng sẽ được ký vào tuần tới. Trả lời phỏng vấn.
Kênh truyền hình Fox News, cố vấn thương mại Nhà Trắng Peter Navarro cho biết.
Có thể Washington sẽ ký thỏa thuận trong 1 hoặc 2 tuần tới.
Theo ông Navarro, hai bên đang chờ văn bản thỏa thuận được biên dịch sang tiếng Trung Quốc.
Và so sánh hai bản tiếng Anh và tiếng Trung để đảm bảo khớp nội dung.
Ông nhấn mạnh thỏa thuận sẽ được công bố nhanh nhất có thể.
Dù việc này còn phải chờ xác nhận của Tổng thống Donald Trump hoặc đại diện thương mại Mỹ Robert Lighthizer.
Năm 2019 đang dần khép lại.
Dù không có những bước đi nổi bật, ảnh hưởng mạnh mẽ tới tình hình địa chính trị trên thế giới.
Song giới phân tích đánh giá rằng nước Nga trong một năm qua đã có sự chuyển mình.
Mang tính bước ngoặt và giúp Nga phát triển hơn nữa trong tương lai.
Tình hình kinh tế của Nga trong năm 2019 đang dần phục hồi nhờ giá dầu tăng.
Bên cạnh việc thúc đẩy chính sách phát triển trong nước thay thế nhập khẩu.
Nhằm đối phó với các biện pháp trừng phạt của phương Tây.
Hoạt động ngoại giao của Nga cũng nhận được nhiều sự quan tâm đặc biệt.
Khi Moscow tiếp tục thúc đẩy quan hệ với nhiều nước trong khu vực và trên toàn thế giới.
Cụ thể, hướng tới việc cải thiện quan hệ với EU.
Duy trì sự hợp tác đôi bên cùng có lợi với Thổ Nhĩ Kỳ.
Có bước đột phá lớn trong quan hệ với Trung Quốc, tăng cường sự tập trung vào châu Á.
Trong năm 2019, giới quan sát nhận định.
Cục diện chính trị Nga tương đối ổn định với nền kinh tế phục hồi, các hoạt động ngoại giao thuận lợi.
Thưa quý vị, khép lại năm 2019 với những lo toan bộn bề.
Người dân trên toàn thế giới đang hân hoan.
Chuẩn bị chào đón năm mới năm 2020 với những hy vọng và ước nguyện về một tương lai tốt đẹp hơn.
Và hãy cùng đến với không khí trước thềm năm mới năm 2020 tại một số quốc gia trên thế giới.
Tại quảng trường đỏ của nước Nga, trong thời khắc sắp bước sang năm mới 2020.
Quảng trường Đỏ khoác lên mình một bộ quần áo vô cùng lộng lẫy.
Với những chùm đèn trang trí, cây thông năm mới rực rỡ.
Những chú tuần lộc với những ngôi nhà bánh gừng như một thế giới cổ tích.
bất chấp cây thông
Lạnh buốt giá, nhiều em nhỏ đã theo bố mẹ ra quảng trường đỏ từ sớm để đón năm mới.
Những dàn đèn như mưa sao băng cùng với những ban nhạc náo nhiệt.
Và những chú hề ngộ nghĩnh đang hâm nóng không khí lạnh giá tại Moscow.
Còn tại quảng trường Thời đại, thành phố New York, Mỹ.
Màn đếm ngược đón năm mới sẽ bắt đầu vào khoảng trưa mai theo giờ Hà Nội.
Nhằm đảm bảo sự kiện diễn ra thành công.
Quả cầu pha lê nổi tiếng tại quảng trường đã được tiến hành thử nghiệm đếm ngược và thắp sáng.
Sau khi thử nghiệm, quả cầu pha lê khổng lồ đã được kéo lên cao.
Thắp sáng với nhiều màu sắc sáng lấp lánh.
Với hơn 32.000 bóng đèn LED và hơn 2.600 hình tam giác pha lê.
Quả cầu được treo lên ở độ cao gần 40 mét ở trên đỉnh cột ở quảng trường Thời Đại.
Ước tính hơn 1 triệu người sẽ tham gia sự kiện đếm ngược năm nay.
Như thường lệ, năm nay người dân Hàn Quốc cũng chào đón năm 2000.
với màn rung chuông truyền thống tại đền Bosingak.
Ước tính sẽ có khoảng 100.000 người tập trung tại khu vực đền tháp chuông Bosingak.
Vào khoảnh khắc giao thừa để nghe những tiếng chuông đón chào năm mới.
Giao thông xung quanh khu vực đền Bosingak được thắt chặt.
Toàn bộ các tuyến xe buýt bị cấm đi qua khu vực này từ 10 giờ 30 phút tối đến 1 giờ 30 phút sáng.
Trong khi đó, các dịch vụ giao thông công cộng, bao gồm tàu điện ngầm.
Sẽ kéo dài hoạt động đến 2 giờ sáng để phục vụ người dân.
Trong lễ rung chuông, 11 công dân tiêu biểu được chọn sẽ đảm nhiệm nhiệm vụ đánh 33 tiếng chuông báo hiệu một năm mới sắp đến.
Trải rộng trên diện tích 600.000 m2, thế giới băng tuyết Cáp Nhĩ Tân 2000.
Với 21 địa điểm chạm khắc băng tuyết tinh xảo đã dựng nên một khung cảnh kỳ vĩ.
Tạo ra điểm nhấn đặc biệt thu hút khách du lịch dịp nghỉ lễ chào đón năm mới.
Đây cũng là nơi diễn ra lễ hội băng tuyết quốc tế Cáp Nhĩ Tân dự kiến sẽ bắt đầu từ ngày 5 tháng 1 năm 2020.
Khoảng 10.000 công nhân đã mất nửa tháng để tạo nên một vương quốc băng tuyết lộng lẫy.
Với những khối kiến trúc cầu kỳ và nhiều bức tượng chạm khắc tinh xảo.
Điểm nhấn của công viên là một tòa lâu đài băng được xây bằng khoảng 120.000 khối băng lấy từ sông Tùng Hoa gần đó.
Đồng thời bổ sung thêm 22.000 khối băng nhân tạo có đặc tính dễ tạo hình hơn.
Thưa quý vị, hiện tại chúng ta đã tới rất gần với thời khắc cuối cùng của năm cũ.
Và năm mới năm 2020 đang tới với nhiều kỳ vọng mới.
Trong thời khắc này, các quốc gia sẽ chuẩn bị chào đón năm mới với những phong tục thú vị như thế nào?
Mời quý vị khán giả cùng dạo quanh một số nước trên thế giới cùng chúng tôi.
tại đan mạch người dân có phong tục đập vỡ chén đĩa vào đêm giao thừa

Sau đó mang chúng đến đặt trước cửa nhà bạn bè hoặc người thân.
Họ quan niệm rằng nghi thức này sẽ mang lại nhiều may mắn trong năm mới.
Sáng ngày 1 tháng 1, cửa nhà nào càng có nhiều mảnh vỡ, chén bát, gia đình đó sẽ càng sung túc và thịnh vượng trong năm mới.
Ở Estonia, người dân thường ăn uống theo những con số may mắn vào đêm giao thừa.
Với họ, những con số may mắn là 7, 9 và 12.
Tương ứng với số bữa ăn mà người dân Estonia sẽ ăn trong thời khắc chuyển giao sang năm mới.
Ở thủ đô Tallinn, mỗi gia đình bày thật nhiều rượu và món ăn.
Với niềm tin ăn càng nhiều thì sẽ càng no đủ trong năm mới.
Tại Hungary, người dân thường chào đón năm mới bằng cách đốt hình nộm con ma có tên là Jestro.
Hình nộm này tượng trưng cho những điều xấu xa và xui xẻo của năm cũ.
Và việc đốt hình nộm mang ý nghĩa xua tan những điều không may và chào đón may mắn trong năm mới.
Với hy vọng một năm mới an lành và dồi dào sức khỏe.
Người dân Tây Ban Nha và Bồ Đào Nha có phong tục ăn 12 quả nho vào đêm giao thừa.
Khi chuông giao thừa ngân lên, họ sẽ hòa mình vào đám đông.
Và ăn 12 quả nho.
Theo đúng thứ tự của 12 tiếng chuông.
Sau khi ăn nho, họ cùng nhau tham gia những bữa tiệc sôi động kéo dài đến tận sáng hôm sau.
Đến các bãi biển ở Brazil vào dịp năm mới.
Bạn sẽ được tham gia vào phong tục có tên là nhảy bảy con sóng.
Với niềm tin về những điều may mắn sẽ đến.
Nhiều người còn mang theo một bó hoa để ném ra biển trong lúc nhảy sóng.
Những màn pháo hoa đẹp mắt cũng thường được trình diễn ở những bãi biển của đất nước này dịp năm mới.
Tại Scotland, người dân tổ chức tiệc đón năm mới vào 3 ngày cuối của năm.
Hàng nghìn người sẽ cầm đuốc diễu hành xuống các con phố ở Old Town.
Thủ đô Edinburgh, trải dài từ quảng trường Quốc hội cho tới đồi Canton.
Kết thúc buổi diễu hành.
Mọi người sẽ cùng nhau đốt mô hình một chiếc thuyền của người Viking được bố trí sẵn.
Ngày thứ hai.
Người Scotland sẽ cùng nhau ca hát, nhảy múa trên nền nhạc dân gian truyền thống.
Và cùng nhau đi dạo bộ.
Đến đêm giao thừa.
Mọi người sẽ cùng nhau tham dự bữa tiệc đón năm mới.
Cùng những màn bắn pháo hoa hoành tráng.
Đêm giao thừa ở Nhật Bản có tên là Omisoka.
Đêm giao thừa.
Người Nhật cùng nhau ăn bữa cơm tất niên.
Bữa ăn này được chuẩn bị kỹ lưỡng nhất trong năm.
Các thành viên gia đình cùng trò chuyện, ôn lại kỷ niệm của năm cũ.
Chia sẻ dự định, kế hoạch năm mới.
Trẻ em được nhận Otoshidama.
Tương tự với tiền lì xì trong ngày đầu tiên của năm mới.
Kết thúc bữa cơm tất niên.
Nhiều người sẽ đến các đền chùa gần nhà để đón giao thừa.
Thực hiện nghi lễ Ninen Mairi.
Nghĩa là đi cầu nguyện vào thời khắc giữa hai năm.
Trong thời khắc này.
Người Nhật Bản tin rằng nếu rung chuông đủ 108 lần.
Sẽ có thể xua tan đi những điều không may trong năm cũ.
Để đón những điều tốt đẹp trong năm mới.
Người Ấn Độ chào đón năm mới bằng lễ hội ánh sáng Diwali.
Mọi người sẽ tặng thiệp và quà cho nhau.
Đồng thời, họ cũng sẽ cố gắng hoàn thành tất cả mọi việc trước thời điểm giao thừa.
Và đó cũng là những thông tin cuối cùng.
Khép lại bản tin GMT cộng 7 cuối cùng của năm 2019.
Xin cảm ơn quý vị khán giả đã đồng hành cùng chương trình trong suốt một năm qua.
Với nhiều thăng trầm của các sự kiện trên thế giới.
Và mong rằng quý vị sẽ cùng chúng tôi bước sang năm mới 2024.
Với nhiều kỳ vọng mới và những thông tin đa sắc màu hơn nữa.
Xin kính chào và hẹn gặp lại quý vị trong năm mới 2020.